Ngày 21 tháng 3 tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Ban Thường vụ Đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội thảo khoa học.
Vấn đề học tập lý luận chính trị của cán bộ trẻ hiện nay, thực trạng và giải pháp.
Tại hội thảo, đã có nhiều tham luận và ý kiến trao đổi, thảo luận của các đại biểu.
Đến từ Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và đoàn viên thanh niên.
Trong khối các cơ quan trung ương.
Trên tinh thần xây dựng, trách nhiệm, thẳng thắn và cởi mở.
Các tham luận đã chỉ ra những hạn chế còn tồn tại trong việc học tập lý luận chính trị.
Của cán bộ trẻ hiện nay, đóng góp những giải pháp, kinh nghiệm nhằm nâng cao hơn nữa.
Chất lượng học tập lý luận chính trị của cán bộ trẻ nói chung.
Và cán bộ khối các cơ quan trung ương nói riêng.
Đồng thời nhấn mạnh vai trò của tổ chức đoàn trong công tác giáo dục lý luận chính trị.
Góp phần phát triển, hình thành đội ngũ cán bộ trẻ của các bộ ban ngành trung ương vừa hồng vừa chuyên.